Tại quảng trường huyện Châu Thành A, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ công bố huyện Châu Thành A đạt chuẩn nông thôn mới.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới dự.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Thanh Mẫn chúc mừng và biểu dương những thành tích mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân huyện Châu Thành A và tỉnh Hậu Giang đã đạt được.
Đồng thời nhấn mạnh, trong thời gian tới địa phương cần tiếp tục phát huy, khắc phục khó khăn, tập trung tuyên truyền, nâng cao nhận thức xây dựng nông thôn mới.
Là không chỉ có nhà nước đầu tư xây dựng công trình mà người dân là chủ thể, tránh tư tưởng thỏa mãn tự bằng lòng, nhất là những nơi đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Dịp này, huyện Châu Thành A đã vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng 3 của Chủ tịch nước và cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ.